Bộ Y tế đã phân bổ thêm 2 240.070 liều vaccine AstraZeneca và 1 319.600 liều vaccine Moderna.
Để phục vụ tiêm chủng của các địa phương.
Đây là số lượng vaccine cơ quan chuyên môn của Bộ Y tế đã phân bổ trong các lần mới nhất tính đến ngày 18 tháng 11.
Như vậy, Việt Nam đã có 89 đợt phân bổ vaccine phòng covid mười chín với tổng số 129,6 triệu liều.
Đến nay, cả nước đã tiêm trên 102 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó, mũi một là khoảng 65,3 triệu liều và mũi hai là khoảng 36,8 triệu liều.
Tỷ lệ tiêm mũi 1 đạt khoảng 88,2%, tiêm đủ hai mũi là khoảng 51% cho người trên 18 tuổi.
Theo khu vực, tỷ lệ này lần lượt ở miền Bắc là 80,3% và 43.
Miền Trung là 86,5 và 35.
Tây Nguyên là 84,5 và mười bốn.
Miền Nam là 95,8% và 66.
Thống kê của Bộ Y tế cho biết có 18 trên 63 tỉnh có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín cho trên 95.
Dân số 18 tuổi trở lên là Hà Nội, Hải Phòng, Bắc Ninh, Vĩnh Phúc, Quảng Ninh, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Ninh Thuận.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Long An, Lâm Đồng, Cần Thơ, Vĩnh Long, Bình Dương, Bình Phước.
Giang. 23 tỉnh có tỷ lệ bao phủ đủ hai liều vaccine cho dân số từ 18 tuổi trở lên đạt trên 50% là Long An, Khánh Hòa, Quảng Ninh, Đồng Nai, Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Lạng Sơn, Hà Nam, Bình Dương, Bắc Ninh, Ninh Bình, Bà Rịa Vũng Tàu, Lâm Đồng, An Giang, Bình Phước, Tây Ninh, Thành phố Đà Nẵng, Vĩnh Long, Đồng Tháp, Kiên Giang, Bạc Liêu, Yên Bái và Sóc Trăng.
Sáu tỉnh có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine cho 80.
Dân số từ 18 tuổi trở lên là Hà Nam, Ninh Bình, Phú Thọ, Hưng Yên, Bắc Cạn, Hà Tĩnh, Thừa Thiên Huế, Quảng Ngãi, Phú Yên, Bình Thuận, Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, Tiền Giang, Tây Ninh, Sóc Trăng, An Giang, Bến Tre, Kiên Giang, Cà Mau và Bạc Liêu.
Tỉnh có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine cho 70 80 dân số từ 18 tuổi trở lên là Thái Bình, Bắc Giang, Hải Dương, Thái Nguyên, Tuyên Quang, Hà Giang, Yên Bái, Điện Biên, Quảng Nam.
Định, Đồng Tháp. 8 tỉnh còn lại có tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine dưới 70% dân số từ 18 tuổi trở lên là Sơn La 50,1%, Thanh Hóa 50,6%, Nam Định 59,3%, Nghệ An 60,1%, Cao Bằng 65,3%, Hòa Bình 66,1%, Quảng Bình 68,0% và Trà Vinh 68,7%.
Bảy địa phương là Ninh Bình, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Lào Cai, Điện Biên.
Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Tây Ninh, Sóc Trăng, An Giang, Vĩnh Long, Bình Dương, Kiên Giang, Cà Mau và Hậu Giang đã tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Tổng số liều đã tiêm là hơn 1,5 triệu, trong đó có 1,51 triệu liều mũi 1 và gần 3.000 liều mũi 2. Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 16,6% dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Tại cuộc họp kiểm điểm tiến độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín do Bộ Y tế.
Tổ chức kết nối trực tuyến đến 63 tỉnh thành, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên nhấn mạnh vaccine về tới đâu là Bộ Y tế phân bổ ngay tới đó.
Vì vậy, các tỉnh thành cũng cần thực hiện nghiêm tiến độ tiêm chủng để đảm bảo các đối tượng trên 18 tuổi được bao phủ mũi một.
Lưu ý, các địa phương cần ưu tiên tiêm vaccine cho nhóm người từ 50 tuổi trở lên.
Các chuyên gia y tế dự đoán thế giới sẽ tìm ra cách đối phó với COVID-19 trong tương lai gần.
Nhưng điều đó không có nghĩa đại dịch sẽ kết thúc hoàn toàn.
Thay vào đó, căn bệnh này có thể trở thành bệnh đặc hữu, có nghĩa COVID-19 sẽ tiếp tục lây nhiễm trong cộng đồng.
Nhưng theo một cách dễ đoán hơn và ít gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
Các nhà virus học và dịch tễ học cho biết vào giai đoạn cuối cùng.
COVID-19 có thể giống những căn bệnh thông thường, ít gây chết người hơn như cúm hoặc cảm lạnh.
Sự tồn tại của virus trong xã hội sẽ phụ thuộc vào các yếu tố.
Bao gồm mức độ bao phủ vaccine và cách nó tiếp tục tiến hóa ra biến chủng mới.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC của Mỹ.
Một căn bệnh được xem là đặc hữu khi nó thường xuyên xuất hiện trong cộng đồng.
Khác với đại dịch thường có số ca bệnh gia tăng đột ngột.
Các bệnh đặc hữu tuân theo mô hình có thể dự đoán được và xảy ra ở mức độ dự kiến cơ bản.
Chẳng hạn, sốt rét là bệnh đặc hữu xuất hiện ở nhiều nơi trên thế giới.
Ước tính có khoảng 229 triệu trường hợp mắc vào năm 2020.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Trước khi được dự đoán trở thành bệnh đặc hữu.
Một số chuyên gia y tế công cộng và bệnh truyền nhiễm từng nhận định.
Đại dịch COVID-19 có thể kết thúc khi Mỹ và nhiều nước khác đạt được miễn dịch cộng đồng.
Nhưng mục tiêu này đang ngày càng trở nên khó thành.
Các biến chủng mới dễ lây lan hơn như Delta đã khiến số lượng người cần được bảo vệ gia tăng.
Để ngăn chặn sự lây lan của virus.
Hiệu quả miễn dịch suy giảm sau khi mắc bệnh hoặc tiêm chủng.
Cùng với việc virus đôi khi có khả năng lây lan.
Ở người đã tiêm vaccine dẫn đến ca nhiễm trùng đột phá.
Cũng khiến giấc mơ miễn dịch cộng đồng trở thành thách thức.
Một phó giáo sư thuộc bộ phận truyền nhiễm và vaccine.
Tại Trung tâm Nghiên cứu Ung thư cho biết.
Sự bảo vệ có được từ việc tăng khả năng miễn dịch trong cộng đồng.
Giống như một thiết bị điện hơn là công tắc.
Nói cách khác, dù không thể đóng covid mười chín.
Nhiều người có khả năng miễn dịch vẫn sẽ giúp hạn chế sự lây lan của virus.
Và có lợi cho cộng đồng.
Các chuyên gia về bệnh truyền nhiễm cho biết.
Việc loại bỏ COVID-19 tức là đảm bảo vĩnh viễn không còn ca mắc nào.
Trên toàn thế giới là không có khả năng, ít nhất là trong tương lai gần.
Cho tới nay, đậu mùa là bệnh dịch duy nhất ở người bị xóa sổ.
Thông qua một chiến dịch tiêm chủng và giám sát toàn diện.
Ngoài trừ đầu mùa, các đại dịch cuối cùng cũng trở thành.
Một căn bệnh đặc hữu mà con người phải sống chung.
Trên thực tế, các cơ quan y tế đã và đang cố gắng tiêu diệt bệnh.
Bại liệt trong nhiều thập kỷ, nhưng họ vẫn chưa thành công.
Mặc dù đã đầu tư hàng tỷ USD và có một loại vaccine hiệu quả.
Việc xóa sổ hoàn toàn đòi hỏi những nỗ lực rất lớn.
Tiến sĩ Heidi Brown, phó giáo sư tại khoa dịch tễ học.
Và thống kê sinh học Đại học Arizona nhấn mạnh.
Các chuyên gia về bệnh truyền nhiễm cho biết khả năng lây nhiễm cao.
Cùng khả năng lây truyền giữa người và các loài động vật khác.
Khiến việc tiêu diệt tận gốc COVID-19 trở nên khó khăn.
Nếu không muốn nói là không thể.
Một số quốc gia từng áp dụng chiến lược Zero COVID-19.
Với mục tiêu xóa sổ virus trong nước đã thất bại.
Các bệnh tưởng như đã được loại bỏ vẫn có thể quay trở lại.
Nếu chúng không bị xóa sổ trên toàn cầu.
Sởi từng được cho là đã biến mất ở Mỹ từ năm 2000.
Dù vẫn còn phổ biến ở một số nơi khác trên thế giới.
Nhưng đến năm 2019, căn bệnh này đã quay trở lại.
Sau khi dịch bùng phát chủ yếu ở New York.
Hầu hết nhà dịch tễ học đều tin rằng COVID-19 có trở thành.
Bệnh đặc hữu ở khắp mọi nơi trên thế giới.
Mặc dù nó có thể xảy ra vào những thời điểm khác nhau.
Ở những nơi khác nhau.
Các chuyên gia kỳ vọng rằng những quốc gia đầu tiên.
Thoát khỏi đại dịch sẽ là những nơi có tỷ lệ tiêm chủng cao.
Như Đan Mạch và Bồ Đào Nha.
Tuy nhiên, một số người cảnh báo rằng SARS-CoV-2.
Vẫn là một loại virus khó lường và còn quá sớm.
Để dự đoán sự hiện diện của COVID-19 trong tương lai.
Cho đến khi các nhà dịch tễ học có thể cho bạn biết.
Điều gì sẽ xảy ra trong tương lai mà không còn những cảnh báo.
Về sự không chắc chắn thì chúng ta vẫn đang.
Ở trong tình huống dịch bệnh, tiến sĩ Brown nói.
Các quốc gia nghèo với tỷ lệ tiêm chủng rất thấp.
Đặc biệt là ở châu Phi, có thể bị rơi vào khủng hoảng.
Một thời gian, trừ khi họ sớm nhận được thêm vaccine.
Nếu không sẽ mất nhiều năm để đủ số người trưởng thành.
Đạt miễn dịch và ngăn các bệnh viện quá tải.
Quốc gia đông dân nhất thế giới Trung Quốc.
Vẫn đang cố gắng loại bỏ COVID-19 tại đất nước của mình.
Một số quốc gia khác ở châu Á cũng từng theo đuổi chiến lược này.
Với các biện pháp hạn chế đi lại, kiểm dịch nghiêm ngặt.
Và phong tỏa nhanh chóng để dập tắt đợt dịch bùng phát ở địa phương.
Nhưng biến chủng Delta dễ lây lan hơn.
Khiến con người nhận thức được rằng vaccine không hoàn toàn ngăn chặn.
Sự lây nhiễm và cái giá về mặt kinh tế xã hội đã khiến.
Hầu hết quốc gia từ bỏ chiến lược Zero COVID-19.
Thời gian qua, Mỹ đã có nhiều sự hỗ trợ trong cuộc chiến chống dịch của Việt Nam.
Tổng lãnh sự quán Mỹ tại tp hcm khẳng định.
Nước này sẽ tiếp tục hợp tác với Việt Nam trong công cuộc chống dịch COVID-19.
Cũng như công cuộc tái thiết lập sau dịch.
Việc hợp tác này dựa trên nền tảng là mối quan hệ hợp tác lâu dài giữa hai quốc gia.
Trong những năm qua, Mỹ hỗ trợ gần như 1 tỷ USD giúp Việt Nam phát triển hạ tầng y tế.
Bên cạnh vaccine, Mỹ cũng chuyển giao 77 tủ âm sâu cho Việt Nam hôm 12 tháng 10 tại Hà Nội.
Đây là những chiếc đầu tiên trong số 111 tủ lạnh âm sâu.
Do Bộ Quốc phòng Mỹ cung cấp cho chính phủ Việt Nam.
Mỹ đã cam kết các khoản hỗ trợ giá trị 26,7 triệu USD.
Nhằm giúp Việt Nam ứng phó với đại dịch.
Ngoài số vaccine mà Mỹ đã trao tặng thông qua cơ chế COVAX.
Việt Nam đến nay đã nhận hàng triệu liều vaccine AstraZeneca từ COVAX.
Cơ chế COVAX do Liên minh đổi mới sáng tạo sẵn sàng cho dịch bệnh.
Liên minh toàn cầu về vaccine và tiêm chủng, Tổ chức Y tế Thế giới điều hành.
Và UNICEF đóng vai trò đối tác phân phối chủ chốt.
Mỹ là quốc gia có đóng góp lớn nhất cho cơ chế COVAX.
Thông qua Cơ quan Phát triển Quốc tế Mỹ.
Chính phủ Mỹ đã đóng góp 4 tỷ USD để hỗ trợ COVAX mua và phân phối vaccine COVID-19.
Tới 92 nền kinh tế có thu nhập thấp và trung bình thấp.
Vietnamnet đưa tin, ngày 16 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Vừa ký quyết định quy định tạm thời biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả covid mười chín.
Quy định mới về thích ứng an toàn có hiệu lực trên phạm vi toàn thành phố.
Và ở cấp phường, xã, thị trấn áp dụng theo từng cấp độ dịch.
Cho các nhóm hoạt động gồm cơ quan, công sở, giao thông, giáo dục và hoạt động khác.
Quyết định có hiệu lực từ ngày
Tháng mười một và thay thế một số nội dung trong chỉ thị mười tám.
Cùng nhiều văn bản khác liên quan đến việc vận chuyển, hoạt động sản xuất.
Kinh doanh, ăn uống mà Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành trước đây.
Theo quy định mới thì thành phố Hồ Chí Minh cho phép thêm các cơ sở kinh doanh dịch vụ như.
Massage, spa, làm đẹp, quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke.
Được hoạt động nhưng tùy vào tình hình dịch tại các phường, xã, thị trấn.
Cụ thể, cấp độ 1 được phép hoạt động nhưng đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng.
Chống dịch covid mười chín, người làm việc cần phải được tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín, người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín hoặc có giấy xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Ở cấp độ 2, người làm việc và người tham gia theo quy định trên.
Nhưng các loại hình này hoạt động hạn chế, chỉ được tối đa 50% công suất cùng một thời điểm.
Ở cấp độ 3, người làm việc và người tham gia vẫn theo quy định trên.
Nhưng các dịch vụ hoạt động tối đa 25% công suất tại cùng một thời điểm.
Không hoạt động các dịch vụ.
Như bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke.
Phương, xã, thị trấn cấp độ 4 không được hoạt động.
Với hoạt động giáo dục đào tạo trực tiếp.
Tp hcm cho phép hoạt động ở cấp độ 1, 2, 3 và ngừng hoạt động ở vùng có cấp độ 4.
Riêng với vùng cấp độ 2, 3, thời gian, số lượng học sinh.
Và một số hoạt động phải ngừng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Kết hợp với dạy học trực tuyến qua truyền hình.
Đối với cơ sở ăn uống tại chỗ, tp hcm cho phép hoạt động ở cấp độ một, hai.
Cấp độ 3 sẽ hoạt động hạn chế có điều kiện và ngừng hoạt động ở vùng có cấp độ 4.
Theo hướng dẫn cụ thể của Sở Công Thương và Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố.
Đối với các hoạt động thư viện, đọc sách, dạp chiếu phim điện tử, cơ sở.
Địa điểm biểu diễn văn hóa, nghệ thuật, trò chơi điện tử không có kết nối mạng.
Cho phép hoạt động ở cấp độ 1, cấp độ 2 sẽ hoạt động hạn chế.
Hoạt động tối đa 50 số lượng khách.
Cấp độ 3 được phép hoạt động tối đa 25% số lượng khách và cấp độ 4 không hoạt động.
Đối với bán hàng rong, vé số dạo, hoạt động ở cấp độ 1, cấp độ 2 hoạt động có điều kiện.
Người tham gia phải được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh.
Đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch covid mười chín cấp độ 3, 4 không hoạt động.
Đối với các hoạt động trong nhà như đám cưới, đám tang, hội họp, tập huấn, hội thảo.
Hoạt động lễ hội, sự kiện văn hóa, thể thao phải đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng.
Dịch covid mười chín. Cấp độ 1 được hoạt động không hạn chế số người tham gia nhưng không vượt quá.
Sức chứa tối đa, đảm bảo giữ khoảng cách từ 1 mét trở lên. Cấp độ 2 hoạt động hạn chế, số người tập.
Trung tối đa không quá 50% sức chứa tối đa, đảm bảo khoảng cách từ 2 mét trở lên. Cấp độ 3.
hoạt động hoạt chế số người tập chung tối đa không quá hai mươi năm sức trưa tối đa đảm bảo giữ khoảng cách hai m trở lên